Theo kế hoạch xét xử vào ngày 26 tháng 12 tới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo trong vụ án này.
9 bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lương Văn Hùng, Lương Văn Lả, Phạm Văn Dũng, Cầm Văn Trương và Bùi Thị Kim Thu là vợ của bị can Bùi Văn Công.
Các bị cáo trên bị truy tố về nhiều tội danh giết người, cướp tài sản, hiếp dâm, tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản và không tố giác tội phạm.
Trong đó bị cáo Vì Văn Toán được xác định là kẻ chủ mưu cầm đầu vụ án, bị truy tố tội giết người và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Còn bị cáo nữ duy nhất là Bùi Thị Kim Thu bị truy tố về tội không tố giác tội phạm.
Theo nội dung vụ án, do bà Trần Thị Hiền là mẹ của nạn nhân Cao Mỹ Duyên có nợ Toán số tiền 300 triệu đồng mua hai bánh heroin của Toán từ năm 2000.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, Toán gặp bà Hiền đòi tiền nhưng bà Hiền không đồng ý.
Sau đó đối tượng thuê Công và Hùng đòi nợ giúp.
Ngày 4 tháng 2, nữ sinh Cao Mỹ Duyên bị các đối tượng bắt cóc nhằm gây sức ép để bà Hiền trả tiền.
Tại nhà của Công, các đối tượng Công, Nhiệm, Là, Lướng Văn Hùng và Vương Văn Hùng, Dũng và Trương thay nhau hiếp dâm nạn nhân.
Tới ngày 7 tháng 2, khi thấy sức khỏe của Duyên yếu đi, cả nhóm đã sát hại nạn nhân rồi khiêng xác để tại khu vực chăn nuôi nhà của Công ở xã Thanh Nưa.
Trong khi các đối tượng có hành vi đồi bại và sát hại nạn nhân.
Bùi Thị Kim Thu biết hết mọi chuyện nhưng không tố giác tội phạm.
Dự kiến phiên tòa xét xử 9 bị cáo trên sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Và chúng tôi sẽ còn gửi tới quý vị và các bạn những tin tức mới nhất về phiên xét xử này.
Vi phạm quy định về kế toán gây thiệt hại cho nhà nước trên 1,2 tỷ đồng.
Ông Đặng Tuấn Lộc là giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi cùng ba đối tượng khác đã bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Đặng Tuấn Lộc là giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Sơn Tịnh.
Bà Đỗ Thị Minh Toàn, kế toán trưởng của Bệnh viện Đa khoa Sơn Tịnh và bà Phạm Thị Huệ vì hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra khởi tố ông Lê Bá Nhiều, lái xe bệnh viện về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan điều tra đã ra áp dụng biện pháp cấm các đối tượng đi khỏi nơi cư trú.
Được biết, trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2019, ông Đặng Tuấn Lộc cùng các đối tượng trên đã gây thiệt hại tài sản nhà nước trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ án lừa đảo bán văn phòng phẩm giả, Công an phường Mỹ Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bàn giao Li Hao, 36, 32 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, cùng với phiên dịch là Lý Văn Giang.
Cho công an quận Ngũ Hành Sơn thụ lý giải quyết.
Sáng ngày 8 tháng 12, một người dân địa phương bị nhóm người Trung Quốc đến chào mời mua hàng văn phòng phẩm với giá 38 triệu đồng.
Nhưng với số lượng rất lớn, dễ bán lại kiếm lời, bị hại này đã đồng ý mua.
Nhưng khi nhóm người này rời đi thì người này phát hiện hàng giả, vừa thiếu số lượng vừa không đảm bảo chất lượng.
Nên đã hô hoán những người xung quanh giữ nhóm người này lại.
Khi công an mời về làm việc.
Nhóm người này thừa nhận hành vi bán hàng không nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ.
Được biết, khi thấy ông Ly và phiên dịch Lý Văn Giang bị giữ lại.
Người Trung Quốc còn lại và một phiên dịch vội lên xe ô tô 16 chỗ bỏ chạy. Li Haihu khai nhận.
Số hàng kém chất lượng trên là do một người phụ nữ Trung Quốc giao cho Ly đi bán kiếm lời.
Nhận vận chuyển thuê thuốc lá lậu, Nguyễn Văn Hoàn, trú tại phố 2, phường Đông Thành.
Thành phố Ninh Bình vừa bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Vào tối ngày 11 tháng 12, tại khu vực chân cầu Non Nước thuộc thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ninh Bình.
Tiến hành dừng kiểm tra hành chính xe ô tô do Nguyễn Văn Hoàn điều khiển.
Phát hiện trên xe vận chuyển hơn 3.000 bao thuốc lá các nhãn hiệu do nước ngoài sản xuất.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nguyễn Văn Hoàn khai nhận trở thuê số thuốc trên cho một người không quen biết.
Tại Nam Định, khi đang vận chuyển về thành phố Ninh Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình đã tạm giữ toàn bộ số thuốc lá nói trên.
Và điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ phá rừng đặc dụng Nam Ca thuộc địa phận xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk với quy mô lớn.
Đến nay, công an huyện Krông Anna đã điều tra làm rõ được 7 đối tượng tham gia vụ phá rừng trên.
Điều đáng nói là trong suốt quá trình.
Lâm tặc đã tập kết gỗ lậu ngay gần trạm kiểm lâm số 8 của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca.
Tuy nhiên vẫn không bị cơ quan chức năng phát hiện.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Krông Anna đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk và các ngành chức năng có liên quan.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện còn sót lại 13 lóng gỗ tròn.
Hộp gỗ xẻ từ nhóm 3 đến nhóm 8.
với tổng khối lượng là 41,267 mét khối.
tất cả số gỗ này được khai thác tại tiểu khu một nghìn hai mươi ba một nghìn hai mươi bốn một nghìn hai mươi năm
Nằm trên địa giới hành chính xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Và do Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý.
Điều đáng nói, điểm tập kết gỗ để tuồn ra khỏi rừng.
Chỉ cách trụ sở trạm kiểm lâm số 8 của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca khoảng 500 mét.
Nhưng vẫn không bị lực lượng của đơn vị này phát hiện.
Công tác khám nghiệm hiện trường và công tác xác minh ban đầu.
Thì phát hiện trong lõi rừng đặc dụng 5K.
Thì đã bị các đối tượng khai thác lâm sản trái phép.
Đã sử dụng trâu, bò, các phương tiện như cưa lốc, máy tời.
Đưa vào trong lõi rừng đặc dụng 5K để tổ chức khai thác lâm sản trái phép.
Qua số lượng gỗ khai thác để lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Na nhận định đây.
Vụ việc phá rừng rất phức tạp, nghiêm trọng.
Từ đó là cơ quan cảnh sát điều tra đã khẩn trương phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ.
Tiến hành rà soát, xác minh.
Trong một thời gian rất ngắn từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh làm rõ nhóm đối tượng gây ra vụ phá rừng.
Bảy đối tượng tham gia vụ phá rừng trên gồm Trần Văn Anh sinh năm 1973.
Vũ Ngọc Trương Quốc Duy sinh năm 1900.
Trần Văn Ánh sinh năm 1978, Trần Hồng Phúc sinh năm 1998.
Phạm Văn Hoàng, sinh năm 1995, Trần Quang Thái, sinh năm 1983.
Trần Nhật Tân, sinh năm 1984, cùng trú tại xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Là em cũng đi vào rừng, em đi tìm.

Nãy giờ là em nói là 19 triệu. Trước đây là nói chung tôi cũng có cuộc sống gia đình tôi thì cũng.
Có, tôi cũng có đi làm rừng, nhưng thời gian gần đây là do rừng cơ quan nhà nước cấm mà tôi.
Không có đi. Sau thời gian nước lụt lội của vợ tôi mang trâu lên, tôi lên tham gia trong tháng.
9 tháng 10 xong đợt của các cháu làm rồi, tôi có làm mấy miếng bìa. Trong đó hai chú cháu khai báo.
Là hạ 6 cây mà trong lúc nó thời gian đây cách đây là 5 tháng rồi, 6 cây mà cây đường kính cỡ 20.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Krông Anna đã thu giữ tại khu vực bìa rừng và.
Trong các hộ dân trên địa bàn huyện 35 tấm hộp gỗ các loại với tổng khối lượng gần 20 mét khối.
Hai máy tời, ba cưa lốc và một con trâu. Ngoài ra, do đồi rừng hiểm trở nên còn số lượng lớn gỗ hiện.
Chưa được đưa ra khỏi rừng và cơ quan chức năng đang cắt cử lực lượng trông coi. Hiện công an huyện.
Krông Anna đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý 7 đối tượng trên cũng như làm rõ trách nhiệm của.
Chủ rừng và các cơ quan quản lý bảo vệ rừng theo quy định của pháp luật. Tiếp tục các thông tin.
Đáng chú ý khác, rạng sáng nay trên địa bàn phường Cẩm An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra.
Một vụ cháy lớn làm ba nhà hàng bị thiêu rụi và một nhà hàng bị hư hỏng nặng. Ngọn lửa được cho là.
Bùng phát tại kho chứa thực phẩm của nhà hàng hải sản Kim Cúc ở bãi biển An Bàng, phường Cẩm An do.
Thời tiết hanh khô và có gió lớn nên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm toàn bộ nhà hàng và các khu.
Vực lân cận. Ít phút sau, ngọn lửa đã lan đến khu vực của ba nhà hàng kế bên. Ngay khi xảy ra vụ việc.
Người dân cùng nhân viên nhà hàng đã cố gắng dập lửa tại chỗ nhưng bất thành. Nhận được tin báo, lực.
Lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Nam đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng phương tiện đến hiện trường. Khoảng 4 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt. Qua xác.
Minh ban đầu vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã gây thiệt hại cho mỗi nhà hàng.
Khoảng 1 tỷ đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh
Sát điều tra công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Keo Văn.
Toàn, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Chánh, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh về tội trộm.
Cắp tài sản. Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Lê Phúc Lợi sinh năm 2000.
Hai, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, có nốt ruồi ở đuôi.
Mắt trái. Và đối tượng Trần Thanh Phong, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phường 13, quận Gò Vấp, thành.
Hồ Chí Minh, cao 1m60, da ngăm đen và có sẹo không rõ hình, dài 0,5 cm, cách 3 cm trên sau đầu lông.
Mày phải. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự.
Trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần.
Thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các.
Đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có.
Sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.